Ngày 27 tháng 8 tại thành phố Thanh Hóa, phiên họp toàn thể lần thứ 20 của Ủy ban Pháp luật Quốc hội đã khai mạc.
Phiên họp sẽ diễn ra trong 2 ngày 27 và 28 tháng 8 để thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Thẩm tra tờ trình và đề án của Chính phủ về việc thành lập 4 phường thuộc thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Sắp xếp các xã thành lập các phường và thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, thành lập thị xã Sapa và các phường trực thuộc tại huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Thẩm tra báo cáo sơ kết 5 năm triển khai thi hành hiến pháp năm 2013 và báo cáo tình hình thực hiện nghị quyết số 67 của Quốc hội.
Về tăng cường công tác kiểm tra thi hành luật pháp lệnh nghị quyết của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Phiên họp cũng sẽ cho ý kiến về dự thảo báo cáo kết quả giám sát văn bản quy phạm pháp luật năm 2019 của Ủy ban Pháp luật Quốc hội.